Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 4.
Vào hồi 10 giờ sáng nay, ngày 4 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,4 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 180 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng đông bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 10 giờ ngày 5 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 23,0 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên vùng biển phía nam tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới có gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 20,0 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 114,0 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.